Với chủ đề Vì cộng đồng, vì doanh nghiệp, kết nối thịnh vượng.
Chương trình Đêm Doanh nghiệp 2016 đã được diễn ra vào tối qua tại Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới tham dự chương trình.
Đêm doanh nghiệp 2016 có sự góp mặt của hơn 600 doanh nghiệp thủ đô Hà Nội.
Trong đó hơn 150 cá nhân và tập thể có thành tích xuất sắc, nổi bật đã được trao thưởng với các hạng mục như.
Huân chương Lao động, cờ thi đua Thủ tướng Chính phủ, cờ thi đua, bằng khen của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cúp doanh nhân, doanh nghiệp tiêu biểu Hà Nội vàng của Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ thành phố Hà Nội.
Có thể nói, sự ghi nhận và tôn vinh của Đảng, Nhà nước, thành phố là phần thưởng xứng đáng cho đóng góp về kinh tế xã hội.
Của các cá nhân và tập thể là động lực khích lệ cho các đơn vị phát triển và thành công hơn nữa.
Đêm doanh nghiệp là chương trình được tổ chức thường niên, không chỉ là nơi tôn vinh những doanh nghiệp có thành tích.
Trong hoạt động sản xuất mà còn là dịp để các doanh nghiệp gặp gỡ, giao lưu lẫn nhau, cùng nhau tìm hướng liên kết, phát triển bền vững.